Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai mở phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng.
Xảy ra tại công ty Sài Gòn Cây Cảnh, trụ sở tại quận 2 thành phố Hồ Chí Minh với hơn 200 người bị hại.
Hội đồng xét xử đã tuyên án giám đốc của công ty mức án 28 năm tù giam.
Theo cáo trạng năm 2007, công ty Sài Gòn Cây Cảnh do bà Nguyễn Thị Trí Sương làm giám đốc.
Lập thủ tục đầu tư dự án khu dân cư tại huyện Long Thành.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cấp các thủ tục pháp lý ban đầu nhưng chưa hoàn thiện hồ sơ dự án.
Với sự giúp sức của Đặng Trọng Nhân, bà Sương và chồng là Nguyễn Văn Tình đã bán 514 nền đất.
Trên phần diện tích hơn 10,2 ha dự án cho hơn 200 khách hàng để chiếm đoạt gần 174 tỷ đồng.
Trong khi trước đó 10,2 ha đất này đã được vợ chồng Sương thế chấp để vay tiền.
Nhận định hành vi của các bị cáo gây thiệt hại lớn về tài sản cho nhiều người.
Hội đồng xét xử tuyên bị cáo Sương 14 năm tù, tổng hợp mức án trước đó.
Đã tuyên Thành 28 năm tù, bị cáo Tình nhận mức án 30 năm tù.
Bị cáo Nhân mức án 4 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vợ chồng Sương, Tình còn phải đền bù số tiền đã chiếm đoạt cho 223 người bị hại.
Kết thúc phiên tòa, các bị hại không đồng ý với bản án đưa ra vì tài sản của vợ chồng Sương.
Tình đã được giao cho một cá nhân khác, trong khi tòa không làm rõ đến nội dung này.
Khiến hàng trăm người có nguy cơ mất trắng tài sản.